Tòa nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa mở phiên tòa xét xử lưu động vụ án giết người, cướp tài sản.
Xảy ra trên địa bàn huyện Bảo Lâm.
Bị cáo trong vụ án là Đặng Văn Luyến, sinh năm 1980.
Trú tại huyện An Minh của tỉnh Kiên Giang, phạm tội giết người cướp tài sản.
Theo cáo trạng, từ tháng 6 năm 2021, Luyến từ Kiên Giang lên huyện Bảo Lâm làm thuê.
Và kết thân với nhiều người dân địa phương.
Ngày 8 tháng 1 năm 2022, Luyến đến tròi canh cà phê của ông Thăng.
Nhân cơ hội ông Thăng mất cảnh giác, Luyến đã lấy xà beng đánh vào đầu nạn nhân cho đến khi tử vong.
Sau đó lấy tiền và điện thoại rồi xóa dấu vết tại hiện trường.
Phi tăng hung khí xuống hồ Đắc Long Thượng, cách hiện trường khoảng 60 mét.
Sau 72 giờ gây án, Luyến đã bị cơ quan cảnh sát điều tra bắt giữ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Đặng Văn Luyến.
Mức án tử hình về tội giết người và 4 năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng hình phạt cho cả hai tội giết người và cướp tài sản mà bị cáo Luyến phải nhận là tử hình.